Cục Quản lý Thị trường tỉnh Vĩnh Long phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Long.
Phát hiện và bắt quả tang xe ô tô vận chuyển 12.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Khoảng 1 giờ sáng ngày 25 tháng 6, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Lực lượng chức năng phát hiện một ô tô mang biển kiểm soát 64A 02276 đang lưu thông trên đường liên xã.
Ấp Phước Hiệp, xã Lộc Hòa, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long có dấu hiệu nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế đã tự lái xe va vào lực lượng chức năng, sau đó rời khỏi hiện trường.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe có 12.500 gói thuốc lá điếu trị giá khoảng 150 triệu đồng.
Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ số hàng hóa trên để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.